Sau khi gây tai nạn, ô tô không dừng lại mà lao về trước bỏ trốn.
Ông Tuấn bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau nhiều giờ truy vết, công an thị xã Đức Phổ và trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ.
Làm rõ tài xế là Võ Tấn Hưng, 23 tuổi, ở phường Phổ Quang, thị xã Đức Phổ.
Đã sử dụng rượu bia trước đó, điều khiển ô tô gây tai nạn chết người rồi bỏ trốn.
Trước đó, Công an thị xã Đức Phổ cũng điều tra làm rõ Nguyễn Minh Ngọc, 64 tuổi.
Ở phường Phước Hải, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, là người điều khiển xe ô tô.
mang biển kiểm soát 79C 10420 gây ra vụ tai nạn cán chết người rồi bỏ trốn khỏi hiện trường trong đêm khuya.
Một số vụ tai nạn giao thông chết người mà lái xe sau khi gây tai nạn xong thì bỏ chạy.
Trước cái tình hình đó thì lãnh đạo công an thị xã Đức Phổ đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Phối hợp cùng với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh và các lực lượng.
Tập trung áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để truy xét và tìm ra các lái xe.
Ngồi chây ý trong xe, cố tình lảng tránh.
Liên tục gọi điện thoại cầu cứu.
Cố tình kéo dài thời gian, không xuất trình giấy tờ.
Muôn vàn kiểu chống đối như thế này khi đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5.
Cục Cảnh sát Giao thông tiến hành kiểm tra, đo trọng tải phương tiện mang biển kiểm soát 77C 12894.
Do tài xế Nguyễn Sơn Tùng, sinh năm 1994, tỉnh Bình Định điều khiển.
Khi lưu thông qua km 4 cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Tổ công tác yêu cầu tài xế và chủ xe chấp hành hiệu lệnh.
Nhưng cả hai đều không hợp tác với nhiều lý do. Không phải là em không xuất trình mà em nghi ngờ tổ công tác làm không có trách nhiệm. 1.000 chiếc xe tải chạy qua đây quá tải đều đi được. Lý do tại sao xe em đi không được? Anh giải thích đi. Từ lúc dừng xe của anh 17 giờ chiều cho đến bây giờ là bao nhiêu rồi? Đến bây giờ là.
Phương tiện vượt tải trọng khối lượng hàng cho phép tham gia giao thông.
Được ghi trong giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường của xe.
Trên 50% đến 100%, tức 59.
Với lỗi vi phạm này, tài xế phải chịu mức phạt lên đến 36 triệu đồng.
Tước phù hiệu, giấy phép lái xe 2 tháng.
Quá trình không chấp hành của người điều khiển cũng đã gây rất nhiều khó khăn trong quá trình kiểm tra.
Đặc biệt rằng là gây mất thời gian trong quá trình thực hiện cái vấn đề.
Kiểm tra tải trọng. Tuy nhiên những cái đấy là những cái vấn đề nằm nằm ở cái vấn đề tư duy của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Có thể một mức độ về vấn đề là tìm hiểu pháp luật.
Cũng có thể về những góc độ như cố tình né tránh việc kiểm tra của lực lượng chức năng.
Tuy nhiên những khó khăn đó thì cũng không làm gây khó, cũng không thể cản trở được cái quá trình thực hiện công vụ của anh em tổ cảnh sát giao thông.
Qua những vụ việc này cho thấy, hành vi vi phạm của những tài xế này thể hiện sự coi thường pháp luật.
Và gây ra những hậu quả rất nghiêm trọng.
Hành vi sử dụng chất kích thích hay gây tai nạn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Chống đối khi bị xử lý không chỉ vi phạm về mặt đạo đức, quy tắc ứng xử văn hóa giao thông.
Mà còn là hành vi vi phạm pháp luật, được xem là tình tiết tăng nặng và cần xử lý nghiêm.
Hơn ai hết, để đảm bảo an toàn, mỗi người tham gia giao thông cần phải tự giác nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về giao thông.